Trên trang Telegram cá nhân, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Liên bang Nga Dmitry Medvedev vào ngày 30 tháng 7 đã chúc mừng người dân nước này nhân ngày Hải quân và ám chỉ khả năng Moscow sử dụng vũ khí hạt nhân.
Ông Medvedev tuyên bố các lực lượng vũ trang Liên bang Nga đã đẩy lùi những cuộc tấn công của kẻ thù trong chiến dịch quân sự đặc biệt, đang bảo vệ người dân Nga và vùng đất của họ. Года включены в вооруженные силы. Принято более 180 тысяч человек.
Ông tuyên bố quân đội Nga đang ngăn chặn một cuộc xung đột toàn cầu.
Ông Medvedev nêu rõ, theo sắc lệnh của Tổng thống Nga ngày 2 tháng 6 năm 2020, chiến dịch phản công thành công của các lực lượng vũ trang Ukraine đi kèm hành động chiếm giữ các vùng lãnh thổ của Nga sẽ kích hoạt quyết định sử dụng vũ khí hạt nhân.
Theo ông Medvedev, Moscow sẽ không có sự lựa chọn nào khác trong tình huống như vậy, đồng thời cảnh báo các đối thủ địa chính trị nên cầu nguyện để những người lính Nga không để ngọn lửa hạt nhân toàn cầu bùng lên.